Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Dự báo vào 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão số 14 ở cách Huyền Trân khoảng 180 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh ở mức cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km.
Đến 16 h ngày 22 tháng 12, vị trí tâm bão ở cách Côn Đảo khoảng 270 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh ở mức cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió mạnh dần lên mức cấp 6 đến cấp 7.
Vùng gần tâm bão cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh, sóng biển cao từ 5 đến 7 mét.
Khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau cũng có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9, khiến cho biển động mạnh.
Đó là diễn biến thời tiết trên biển.
Còn trên đất liền, ở khu vực Bắc Bộ nền nhiệt bắt đầu tăng nhẹ trở lại.
Tuy nhiên, trạng thái rét buốt thì vẫn duy trì toàn khu vực với mức nhiệt ngoài trời lúc này.
Ở khu vực vùng núi chỉ khoảng từ 8 cho đến 11 độ, còn tại khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Nhiệt độ trong khoảng từ 12 cho đến 14.
Dự báo trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh tiếp tục yếu thêm, trạng thái nhiều mây chỉ duy trì trong buổi sáng.
Càng về gần trưa, mây càng giảm dần và trời sẽ hứng nắng.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay sẽ tăng nhẹ lên ngưỡng từ 17 cho đến 19 độ.
Thời tiết đang có xu hướng ấm dần.
Không khí lạnh yếu đi nhưng mưa ở miền Trung vẫn chưa giảm ngay.
Trong ngày hôm nay, ở các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Ninh Thuận tiếp tục có mưa nhiều nơi.
Trong đó khu vực từ Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định tiếp tục là những vùng được cảnh báo.
Có mưa vừa, mưa to, cục bộ có nơi mưa trên 50 mm.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay phổ biến từ 16 cho đến 19 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng vào đến Bình Định nhiệt độ nhỉnh hơn nhưng cũng không vượt quá ngưỡng 23 độ.
Khu vực từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Các tỉnh thành phía Nam trong ngày hôm nay trời chuyển nhiều mây hơn và nắng yếu.
Thậm chí ở Tây Nguyên còn có thêm tác động của không khí lạnh.
Nên chiều tối và đêm nay sẽ có mưa ở mức giải rác và nhiệt độ thấp dưới 25 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh Nam Bộ trong ngày hôm nay cũng chỉ có nắng gián đoạn.
Riêng khu vực miền Tây trời nhiều mây hơn và có mưa ở một vài nơi.
Nền nhiệt ở khu vực này giao động ở ngưỡng từ 28 cho đến 31 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.